Hơn 54.000 chiếc bánh trung thu có vỏ bọc in bằng tiếng nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra thu giữ.
Tại khu vực thôn Tòng Mòn, xã Bản Việt, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phát hiện một lô hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong lô hàng có chứa hơn 54 sản phẩm bánh dẻo.
Các loại có tổng trọng lượng 1,3 tấn. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên.
Bản tạm giữ lô hàng nói trên và mời anh Phan Văn Thiên là chủ lô hàng về trụ sở để điều tra làm rõ.